Các quan chức Hàn Quốc ngày hôm nay cho biết 5 máy bay không người lái còn gọi là UAV của Triều Tiên.
Đã bay qua biên giới liên triều, trong đó thì có một UAV bay qua phía Bắc Seoul.
Đây là lần đầu tiên trong 5 năm qua các máy bay của Triều Tiên xâm phạm không phận Hàn Quốc.
Hàn Quốc đã đưa ra các thông điệp cảnh báo, bắn cảnh báo và điều máy bay chiến đấu.
Máy bay trực thăng tấn công cùng các máy bay chiến đấu khác để bắn hạ các UAV nói trên.
Trong khi vẫn chưa xác nhận được các phương tiện của Triều Tiên có mang vũ khí hay không.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho hay, trong một bước đi đáp lại.
Hàn Quốc đã triển khai các phương tiện bay có người lái và không người lái đến các khu vực biên giới.
Một số phương tiện đã xâm nhập Triều Tiên để thực hiện giám sát và tiến hành các hoạt động khác.
Bao gồm cả việc chụp ảnh các cơ sở quân sự quan trọng của đối phương.
Các hoạt động của UAV Triều Tiên gây lo ngại về an ninh ngày càng lớn ở Hàn Quốc.
Vì chúng có thể được sử dụng cho các hoạt động gián điệp.
Cũng như các phi vụ tấn công có thể được tiến hành để chống lại Hàn Quốc.